Còn tại tỉnh Nghệ An, ngày hôm nay, Công an thành phố Vinh đã bắt giữ 14 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá với số tiền lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Nguyễn Phạm Hùng sinh năm 1983, trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, Nghệ An, là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá hoạt động rất tinh vi.
Để bắt được Hùng và đồng bọn, các trinh sát công an thành phố Vinh đã phải truy vết hàng tháng trời trên mạng internet, đồng thời huy động khoảng 100 cán bộ chiến sĩ khi tiến hành bắt quả tang. Em lấy một tài khoản.